Do ảnh hưởng của cơn bão số 8, tại các tỉnh Khánh Hòa đến Bình Thuận đã có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến trong 12 giờ qua từ 70 đến 150 mm.
Mưa lớn đã gây ra thiệt hại nặng nề về người và tài sản cho các địa phương miền Trung của nước ta.
Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tại cuộc họp báo chiều ngày 19 tháng 11.
Mưa lớn kéo dài đã gây ra hiện tượng lũ quét và sạt lở đất tại khu vực Nam Trung Bộ, khiến 18 người chết và mất tích.
Đặc biệt là tại tỉnh Khánh Hòa, một hồ chứa tại khu dân cư đã bị vỡ khiến 4 người trong một gia đình bị thiệt mạng và 10 nhà dân bị thiệt hại.
Cái nguyên ban đầu ấy, thì sơ bộ chúng tôi phân tích ra là mưa rất lớn tập trung trong một thời gian ngắn.
Với một cái địa hình là dốc, người dân lại ở xung quanh cái khu chân núi.
Và như vậy thì cái rủi ro do lũ quét sạt lở đất nó rất lớn và dẫn đến là thực tiễn là đã xảy ra cái thiệt hại là 18 người chết và mất tích.

Hiện nay, Bộ Nông nghiệp đã cử đoàn công tác vào Khánh Hòa để trực tiếp chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả.
Theo thông tin ban đầu từ đoàn công tác, nguyên nhân của vụ việc được xác định là do mưa lớn kéo dài khiến nước đổ dồn về khu vực chân núi, nơi khu dân cư được xây dựng.
Vì áp lực của nước quá mạnh đã khiến hồ chứa bị vỡ bất ngờ, gây thiệt hại lớn về người.
Do hồ chứa nằm trong khu dân cư lại có quy mô nhỏ nên ít ai lường được hậu quả.